Sáng mai ngày 3 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh.
Cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, cựu Bí thư tỉnh ủy Hải Dương Phạm Xuân Thăng và 35 bị cáo khác trong vụ án Công ty Việt Á.
Tám bị cáo này bị truy tố về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Trong số 38 bị cáo có 30 bị cáo bị tạm giam, 8 bị cáo được tại ngoại.
Ba bị cáo trong vụ án này đã được đưa ra xét xử sơ thẩm trong vụ án Công ty Việt Á và Học viện Quân y do Tòa án Quân sự Thủ đô Hà Nội từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 12 năm 2023.
Trong vụ án này, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Quốc Việt bị truy tố về hai tội đưa hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh và cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Phạm Công Tạc bị truy tố về tội danh vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.